Mở đầu chương trình như thường lệ là một vài lưu ý về tình hình thời tiết.
Vâng thưa quý vị, do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ.
Kết hợp với hội tụ gió lên tới 5.000 m.
Nên Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hình thái này cũng tương tự cho cả ba miền trên cả nước.
Quý vị lưu ý thời gian gần đây đã có những trường hợp người dân bị sét đánh tử vong.
Nên khi trời sắp xảy ra rông, quý vị nếu không tìm được chỗ trú ẩn.
Phải tránh xa các cây cao, không đứng ở đỉnh đồi, không đứng ở các vùng đất trống trải.
Vứt bỏ các vật dụng kim loại có trong người.
Vâng, quý vị cũng lưu ý là chúng ta không đứng ngồi cạnh cột điện hoặc là đường dây tải điện.
Vì đây cũng là những nơi rất dễ bị sét đánh hay là dây điện bị đứt nên rất nguy hiểm.